Sáng ngày 7 tháng 3, 11 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Đồng Nai đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân. Năm 2018 với số lượng 2.754 thanh niên lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Trong đó có 112 đảng viên, 531 thanh niên có trình độ từ trung cấp đến đại học, tăng 3,8% so với năm 2017. Riêng thanh niên có trình độ đại học tăng 2,6.
Đặc biệt có 17 thanh niên là công chức, viên chức, vận động viên đang công tác tại các cơ quan nhà nước và 4 công dân nữ.
Trước đó, trong ngày 6 tháng 3, các huyện thị xã Long Khánh và thành phố Biên Hòa đã tổ chức hội trại tòng quân với nhiều nội dung ý nghĩa như viếng nghĩa trang liệt sĩ, đốt lửa trại truyền thống.
Trao sổ tiết kiệm cho gia đình thanh niên có hoàn cảnh khó khăn và tổ chức sinh nhật hồng cho các thanh niên có ngày sinh trong tháng 3 năm 2000.
Nhằm động viên tinh thần tân binh trước giờ lên đường nhập.